Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu dù đã đi xa, nhưng tấm gương người cộng sản mẫu mực, công hiến hết mình cho đất nước, cho nhân dân của đồng chí, mãi mãi sáng ngời trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Tại hội nghị lần thứ 5, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 8, ngày 16 tháng 7 năm 1998, đồng chí Lê Khả Phiêu đã ký ban hành nghị quyết về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Trải qua hơn 20 năm, Nghị quyết Trung ương 5 đã phát huy tác dụng to lớn đối với thực tiễn xây dựng và phát triển văn hóa nước ta trong hai thập niên qua.
Kết quả thực hiện nghị quyết đã tạo cho nền văn hóa Việt Nam có được nhiều giá trị, diện mạo và sắc thái văn hóa mới, thấm nhuần tinh thần dân tộc, nhân văn, dân chủ, khoa học, đại chúng.
cách đây hai mươi hai năm ngày mười sáu tháng bảy năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đảng ta đã ban hành nghị quyết trung mương năm khoa tám về xây dựng và phát triển nền văn hóa việt nam
Đảng ta đã ban hành nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Nghị quyết là chiến lược phát triển văn hóa của Đảng trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Qua hơn 20 năm thực hiện, đã chứng tỏ nghị quyết được nhân dân đồng tình, hưởng ứng và được các cấp ủy, chính quyền tích cực triển khai, là nghị quyết đi nhanh và có sức lan tỏa sâu rộng trong cuộc sống.
Là người có nhiều năm nghiên cứu về lĩnh vực văn hóa, con người và nguồn nhân lực trong bối cảnh đất nước đổi mới và hội nhập quốc tế, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Bắc, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh từng có bài viết phân tích sâu và khẳng định.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 do nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu ban hành là chiến lược văn hóa của Đảng trong thời kỳ đổi mới.
ký ban hành nghị quyết trung mương năm khoa tám về xây dựng và phát triển nền văn hóa việt nam tiên tiên đậm đà bản sắc dân tộc
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 là chiến lược phát triển văn hóa của Đảng, của nhà nước ta trong thời kỳ đổi mới. Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 đã được triển khai tổ chức thực hiện.
Cho đến nay.
Những đánh giá về thực trạng văn hóa nước ta, về phương hướng quan điểm chỉ đạo, nhiệm vụ, giải pháp xây dựng, phát triển văn hóa mà Nghị quyết Trung ương 5 nêu lên vẫn còn nguyên ý nghĩa thời sự.
Việc thực hiện nghị quyết này đã đạt được những kết quả to lớn và rất quan trọng.
Kế thừa và phát triển tư tưởng của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.

Nghị quyết 33 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 đã tiếp tục kế thừa, phát triển những tư tưởng chỉ đạo của Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8, thích ứng với một thời kỳ phát triển mới của đất nước.
Với quan niệm rộng, toàn diện, bao quát về văn hóa của người đứng đầu Đảng, có thể khẳng định, Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 đã đánh dấu bước tiến quan trọng trong quá trình phát triển.
Hoàn thiện lý luận về văn hóa của Đảng, định hướng phát triển văn hóa trong điều kiện đất nước hội nhập quốc tế, phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.